Một tuần trở lại đây, thời tiết nắng nóng kéo dài đã khiến cho số lượng trẻ mắc các bệnh về hô hấp, tiêu hóa tăng mạnh.
Tại Bệnh viện Nhi Hải Dương, mỗi ngày tiếp nhận khoảng 140 bệnh nhi đến khám.
Số lượng bệnh nhi đến khám tại Bệnh viện Nhi Hải Dương tăng 30% so với những ngày trước đó.
Đa số trẻ mắc các bệnh về hô hấp, tiêu hóa, nguyên nhân chủ yếu là do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ huynh cần hạn chế đưa trẻ ra ngoài khi thời tiết nắng nóng.
Sử dụng điều hòa hợp lý, cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng, giữ vệ sinh ăn uống, cho trẻ uống đủ nước.